các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
16 độ. Thành phố Vinh có mưa, nhiệt độ từ 14 đến 17 độ. Thành phố Huế có mưa, nhiệt độ từ 18 đến 23 độ.
Đà Nẵng mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 20 đến 28 độ. Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng, nhiệt.
Vâng, vẫn tiếp tục rét tại miền Bắc.
Vậy nên quý vị khán giả hãy nhớ chú ý giữ ấm khi ra ngoài hay phải lao động ngoài trời.
Sử dụng những thực phẩm có khả năng giữ ấm cho cơ thể, nhất là người già và trẻ nhỏ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai.
ngày 2 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.